Tại Cần Thơ, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ tổ chức lễ trao giải báo chí viết về đồng bằng sông Cửu Long năm 2000.
Đến dự có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Sau gần 6 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được 239 tác phẩm dự giải.
Trong 32 tác phẩm lọt vào vòng chung khảo, hội đồng chấm giải đã lựa chọn ra 10 tác phẩm đoạt giải.
Gồm một giải nhất, hai giải nhì, hai giải ba và năm giải khuyến khích.
Được biết, đây là lần đầu tiên giải báo chí viết về đồng bằng sông Cửu Long được tổ chức.
Với mục đích góp phần nâng cao chất lượng và số lượng các tác phẩm báo chí tuyên truyền.
Giới thiệu tiềm năng phát triển kinh tế du lịch cũng như phản ánh đời sống của người dân khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời ghi nhận, động viên, khen thưởng những người làm báo có những tác phẩm chất lượng tốt.
Theo đánh giá của ban tổ chức, các tác phẩm lọt vào vòng chung khảo là những tác phẩm tiêu biểu.
Phản ánh toàn diện tình hình kinh tế, chính trị, xã hội, an ninh quốc phòng của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Trong năm 2016, có tính định hướng dư luận xã hội, nhiều tác phẩm có tính phát hiện, tác động xã hội tốt, được dư luận đánh giá cao.
Dịp này, ban tổ chức đã phát động giải báo chí viết về đồng bằng sông Cửu Long năm 2015.
Với bốn loại hình báo chí là báo in, báo điện tử, phát thanh và truyền hình.